Số liệu do cơ quan thống kê châu Âu Eurostat công bố cho thấy tỷ lệ lạm phát hàng năm ở khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone trong tháng 11 này đã giảm xuống dưới 10%, thấp hơn mức lạm phát cao kỷ lục là 10,6% ghi nhận vào tháng trước.
Đây là lần đầu tiên trong 17 tháng qua khu vực này ghi nhận lạm phát giảm.
Theo cơ quan thống kê châu Âu Eurostat, giá năng lượng và dịch vụ hạ nhiệt đã giúp lạm phát tại khu vực gồm 19 nước giảm so với dự kiến trước đó.
Số liệu tích cực vừa được công bố làm dấy lên hy vọng lạm phát tại Eurozone đã đạt đỉnh và khả năng Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB sẽ điều chỉnh giảm mức tăng lãi suất trong thời gian tới.
Với tỷ lệ giảm phát song vẫn ở trên mức mục tiêu là 2%, nhiều khả năng ECB sẽ nâng lãi suất thêm 0,5% khi Hội đồng Thống đốc của ngân hàng dự kiến họp vào ngày 15 tháng 12 tới, sau hai lần tăng lãi suất liên tiếp với mức tăng là 0,.